Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và bốn tỉnh lân cận.
Thì Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận cho người lao động di chuyển liên vùng bằng xe cá nhân.
Nếu có chứng nhận tiêm vaccine và kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19 còn hiệu lực.
Theo đề xuất thì người di chuyển bằng xe cá nhân như xe ô tô, mô tô, xe gắn máy cũng như công nhân, chuyên gia.
Di chuyển bằng xe do các doanh nghiệp tổ chức đưa đón từ các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh.
Đến trụ sở sản xuất tại tp hcm và ngược lại đều phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine trước đó 14 ngày.
Hoặc là F đã khỏi bệnh dưới 6 tháng, có kết quả xét nghiệm âm tính SARS cov 2 định kỳ 7 ngày một lần.
Về phương thức nhận diện, các đơn vị có trụ sở đóng trên địa bàn thành phố phải xây dựng phương án vận chuyển công nhân.
Chuyên gia thông qua các đơn vị đầu mối đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động gửi đến Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Để cấp giấy tạo điều kiện lưu thông liên tỉnh.
Đối với các đơn vị có trụ sở đóng trên địa bàn các tỉnh, xây dựng phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Và đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động gửi đến Sở Giao thông Vận tải các tỉnh để cấp giấy tạo điều kiện lưu thông liên tỉnh.
Người tham gia lưu thông phải sử dụng mã QR khai báo di chuyển trên ứng dụng VNeID.
Và mã qr có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng y tế HCM hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Nếu không có mã QR, người lưu thông xuất trình một trong các giấy tờ xác nhận là F đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày khi được cơ quan chức năng yêu cầu.